Cây cầu treo xóm sống xã Nhân Mỹ, huyện Tân Lạc, Hòa Bình là con đường độc đạo để giao thương, đi lại của người dân trong xóm.
Tuy nhiên, cây cầu treo này đang bị xuống cấp trầm trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân.
Đặc biệt hiện nay đang là mùa mưa bão, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn, đe dọa đến tính mạng của bà con nhân dân mỗi khi qua lại cây cầu treo này.
Đầu tư xây dựng năm 2008 bằng nguồn vốn ngân sách huyện, cầu treo xóm sống có ý nghĩa quan trọng đặc biệt.
Đối với đời sống sinh hoạt, sản xuất hàng ngày của hơn 126 hộ dân với hơn 500 nhân khẩu trên địa bàn.
Sau hơn 10 năm đưa vào sử dụng, mặt cầu treo bằng gỗ xẻ đã bị mục nát, các dây cáp, dầm cầu, rào chắn hai bên đã bị han rỉ, bong mối hàn.
Nguy hiểm hơn là những ngày mưa, các thanh tre bập bềnh, dính bùn đất trơn trượt, không ai dám đi lại.
Mỗi ngày đi tầm 3-4 lượt. Cả đi liền đấy, nhưng mà bây giờ cái cầu nó xuống cấp nghiêm trọng này.
Bản thân tôi kiến nghị với các cấp chính quyền thì tạo điều kiện xem xét sửa chữa lại cho người dân.
Ủy ban xã cũng như là ủy ban huyện cũng đã có kiến nghị rất là nhiều đối với lại các cấp để mà duy tu bảo dưỡng, sửa chữa, nâng cấp cái cầu treo sân sống ấy.
Chính quyền địa phương cũng rất là mong muốn là cũng cái nguồn kinh phí đó với lại cái sẽ được sớm được triển khai thực hiện để đảm bảo cái phục vụ an toàn.
Vấn đề là giao thông đi lại của.
Tỉnh Hòa Bình đã quyết định sửa chữa cải tạo cầu tre xóm sống với tổng kinh phí 800 triệu đồng.
Hiện Ủy ban nhân dân huyện Tân Lạc đã giao cho các cơ quan chuyên môn hoàn thiện thủ tục đầu tư xây dựng theo quy định.
Hy vọng cây cầu mới sẽ sớm được xây dựng để người dân có thể yên tâm, ổn định đời sống.